Sáng nay 29 tháng 4, tại trụ sở Hội Chữ thập đỏ Campuchia ở thủ đô Phnom Penh đã diễn ra lễ trao hàng hỗ trợ nhân dân Campuchia phòng chống dịch COVID-19 do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam gửi tặng.
Số quà được trao tặng gồm 60 khẩu trang y tế và 300 bộ quần áo bảo hộ y tế.
Thay mặt Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, Đại sứ Vũ Quang Minh chúc mừng sự phát triển và thành tựu to lớn của Hội Chữ thập đỏ Campuchia trong thời gian qua.
Theo đại sứ, món quà hôm nay có giá trị không lớn nhưng là tấm lòng và là sự chia sẻ của người dân Việt Nam với bạn Campuchia trong thời điểm khó khăn.